Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 37, chiều nay cho ý kiến về kết quả giám sát về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững trên địa bàn vùng dân tộc thiểu số, miền núi giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đưa ra nhiều ý kiến liên quan đến những bất cập trong việc triển khai chính sách này trên thực tế 6 năm qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Kết quả giám sát cho thấy các chính sách đầu tư phát triển kinh tế xã hội giảm nghèo đã tạo ra sự chuyển biến rõ nét trên địa bàn các xã thôn bản đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số, miền núi.
Tuy nhiên, tỷ lệ giảm nghèo vùng dân tộc thiểu số miền núi chưa thực sự bền vững, tỷ lệ tái nghèo cao, tỷ lệ hộ nghèo dân tộc thiểu số chiếm tỷ lệ lớn so với số hộ nghèo cả nước.
Đơn cử năm 2017, tỷ lệ hộ nghèo dân tộc thiểu số chiếm 52% so với tổng số hộ nghèo cả nước. Tuy nhiên, nhiều chương trình chính sách giảm nghèo ban.
tuy nhiên nhiều chương trình chính sách giảm nghèo ban hành còn trồng chéo trùng lập
Dân tộc thiểu số khác nhưng mà vẫn bắt người ta dùng một cái chính sách chung.
Nhiều ý kiến đề nghị với kết quả thực hiện giảm nghèo cho đồng bào thiểu số còn hạn chế, chính phủ cần phải thu hút nguồn lực để đầu tư cho vùng khó khăn.
Đối với cả những cái vùng mà phát triển thì có thể là các doanh nghiệp rồi là các cái nguồn lực xã hội hóa người ta muốn đầu tư vào đó hơn, bởi vì người ta có thể thu được lợi nhuận hơn.
Thế nhưng mà chúng ta là ví dụ như chúng ta có thể tạo điều kiện cho người ta.
Qua vấn đề về chính sách để làm sao thu hút được cái đầu tư của tư nhân vào những cái vùng này.
Nếu mà chỉ trông chờ vào nguồn lực nhà nước thì cũng rất là khó.
Cũng theo báo cáo giám sát, do vốn cấp không đủ, chậm và không đồng bộ nên việc triển khai thực hiện chưa đạt hiệu quả cao, chưa đạt mục tiêu ban đầu đề ra.
Nhiều chương trình dự án của chương trình giảm nghèo khi kết thúc đều không đạt mục tiêu, phải kéo dài thời gian thực hiện.
Trong khi đó, việc thực hiện tại một số nơi vẫn có những sai phạm.
Nhưng đáng chú ý, giai đoạn sau sai phạm nhiều hơn giai đoạn trước.
Đơn cử như trong giai đoạn 2012-2015 sai phạm 104 tỷ đồng, còn giai đoạn 2016-2018 sai phạm tới 141 tỷ đồng.
Do đó, các đại biểu cũng đề nghị quan tâm hơn trong công tác kiểm tra, giám sát và xác định trách nhiệm của các bộ ngành.